Liên quan đến vụ ngộ độc sau khi ăn sáng tại Nha Trang, Khánh Hòa, ngày 7 tháng 4, ông Nguyễn Tấn Trung,
Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Khánh Hòa cho biết, tuần tới sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan.
Xử lý 6 chủ tài khoản mạng xã hội đăng tải thông tin chưa chuẩn xác, thiếu kiểm chứng về một học sinh lớp 5.
Trường tiểu học Vĩnh Trường tử vong. Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, vào sáng ngày 5 tháng 4,
Có một học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường không may tử vong, chưa rõ nguyên nhân.
Thế nhưng, một số tài khoản mạng xã hội đã loan tin chưa kiểm chứng, thiếu chính xác về học sinh này.
Cho rằng em tử vong vì ngộ độc cơm gà, bác sĩ Võ Quang Minh Hiếu, Phó trưởng phòng kế hoạch tổng hợp.
Bệnh viện Đa khoa Khánh Hòa cho biết, học sinh tử vong là nữ, sinh năm 2013, tên Đinh Ngọc BT.
Sáng ngày 5 tháng 4, bệnh viện tiếp nhận học sinh T trong tình trạng hôn mê sâu, không tiếp xúc, da nhợt nhạt.
Đồng tử hai bên giãn tối đa, phản xạ ánh sáng âm tính, mạch không bắt được, không nghe được nhịp tim, bụng mềm.
Sau 30 phút hồi sức tích cực nhưng vô hiệu, ghi nhận bệnh nhân tử vong ngoại viện.
Hội đồng khoa học bệnh viện đã họp và kết luận học sinh T ngừng tuần hoàn hô hấp ngoại viện chưa rõ nguyên nhân tử vong.
Hiện Trung tâm Giám định Pháp y Khánh Hòa đã tiến hành giải phẫu tử thi để tìm nguyên nhân.
Về tình hình sức khỏe của các học sinh nhập viện, bác sĩ Bùi Xuân Minh, Giám đốc Sở Y tế Khánh Hòa cho biết.
Tính đến chiều tối ngày 6 tháng 4, còn 24 học sinh của trường tiểu học Vĩnh Trường và trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo Nha Trang đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Trước đó, tổng cộng có 39 học sinh tại hai trường nói trên phải nhập viện sau khi ăn sáng tại một số quán ăn vỉa hè với các triệu chứng đau đầu, buồn nôn, chóng mặt, tiêu chảy.
Đặc biệt có một học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường đã không may tử vong, chưa rõ nguyên nhân.
Xác minh bước đầu của ngành y tế Khánh Hòa, đây là vụ ngộ độc thực phẩm.
Về sức khỏe của 24 học sinh đang ở các bệnh viện, bác sĩ Trịnh Ngọc Hiệp, Phó Giám đốc Sở Y tế Khánh Hòa chia sẻ.
Đến hết ngày 6 tháng 4, sức khỏe của 24 học sinh đang nằm viện đều ổn định, tiến triển tốt, không có học sinh nào chuyển biến nặng.
Tinh thần của các em học sinh ở bệnh viện rất tích cực, vui vẻ, không hoảng loạn, lo lắng.
Các em học sinh còn tranh thủ vận động, đi dạo tại hành lang bệnh viện.
Trước đó như đã thông tin, nhiều học sinh ăn sáng trước cổng trường gồm các món cơm gà xé, bánh mì hamburger gà, bánh mì que.
Sau khi ăn sáng vào lớp, các em có biểu hiện đau bụng, buồn nôn.
Ông Cao Đình Trung, trưởng phòng giáo dục và đào tạo thành phố Nha Trang cho biết, trong vụ việc có một nữ sinh tử vong.
Tuy nhiên, chưa xác định rõ nguyên nhân do ngộ độc hay là bệnh nền vì em này có tiền sử mắc bệnh tim.
Trước khi tử vong, nữ sinh này ăn sushi trước cổng trường, sau đó có triệu chứng nôn ói, được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Vừa tháng trước, ngành y tế Khánh Hòa ghi nhận 10 học sinh tại thành phố Nha Trang nhập viện điều trị nghi do ăn cơm gà trước cổng trường.
Các em học sinh có triệu chứng đau đầu, nôn ói, tiêu chảy nhiều, nghi ngộ độc.
Phải nhập viện sau khi ăn cơm gà mì Ý tại quán ăn trước cổng trường trung học phổ thông trên đường Hàn Thuyên vào sáng và chiều ngày 29 tháng 3.
Trước cổng trường có những người bán thức ăn trên vỉa hè cho học sinh, mỗi suất ăn có giá trung bình từ 10 đến 20.000 đồng.
Theo một học sinh, sau khi ăn cơm gà và mì Ý trong ngày 29 tháng 3 ở hàng rong vỉa hè.
Vài giờ sau, học sinh này đau bụng, nôn ói, đau đầu, được người nhà đưa vào bệnh viện đa khoa Jersey Nha Trang để điều trị.
cũng trong tháng ba có ba trăm sáu mươi chín người bị ngộ độc sau ăn tại quán cơm gà
Chín người bị ngộ độc sau ăn tại quán cơm gà Trâm Anh ở thành phố Nha Trang.
Nguyên nhân ngộ độc được cho là các món gà, sốt trứng, dưa chua lây nhiễm chéo các vi khuẩn Salmonella, Bacillus cereus, Staphylococcus aureus.
Cụ thể, kết quả cho thấy đã phát hiện khuẩn Salmonella và Bacillus cereus trong cơm gà chan sốt trứng, gà xé.
Với mẫu hành phi, mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân dương tính với khuẩn Salmonella.
Ngoài ra, vi khuẩn Staphylococcus aureus còn được phát hiện trong mẫu gà xé.
Năm 2022, hơn 600 học sinh, cán bộ nhân viên trường iSchool thành phố Nha Trang cũng nhập viện sau bữa ăn trưa.
Trong đó một ca tử vong, nguyên nhân ngộ độc do vi khuẩn Salmonella từ cánh gà.
Từ các vụ ngộ độc trên, làm sao để phát hiện sớm ngộ độc thực phẩm?
Ngộ độc thực phẩm bắt nguồn từ những thực phẩm không đảm bảo vệ sinh, chứa các chất độc hay vi khuẩn gây hại.
Các triệu chứng ngộ độc thực phẩm nhẹ khiến nhiều người chủ quan dẫn tới các biến chứng nguy hiểm.
Các triệu chứng ngộ độc thực phẩm thường nhẹ và có thể hồi phục mà không cần điều trị.
Tuy nhiên, vẫn có những trường hợp ngộ độc dẫn tới các biến chứng vô cùng nguy hiểm.
Theo dữ liệu tại Hoa Kỳ, CDC ước tính có khoảng 47,8 triệu ca ngộ độc thức ăn mỗi năm.
Hơn 127.839 người phải nhập viện và 3.037 người tử vong.
Một số biểu hiện gợi ý của ngộ độc thực phẩm như sau.
Biểu hiện ở đường tiêu hóa như là nôn, đau bụng, tiêu chảy.
Biểu hiện của mất nước, mất muối nếu nôn, tiêu chảy nhiều như biểu hiện khát, môi và da khô, nước tiểu sẫm màu và lượng ít dần.
Biểu hiện của nhiễm trùng nếu do vi trùng như là sốt, lưỡi bẩn.
Ngoài ra, ngộ độc thực phẩm cũng có thể gây ra các dấu hiệu nguy hiểm nặng như.
Thần kinh, rối loạn cảm giác, yếu, liệt, cứng cơ, nhìn mờ, co giật, lẫn lộn, lơ mơ và hôn mê.
Tim mạch hô hấp, đau ngực, loạn nhịp tim, tụt huyết áp, khó thở.
Dấu hiệu tiêu hóa như là đau bụng liên tục, tiêu chảy nhiều, không giảm, phân có máu, tiểu ít.
Thực phẩm có thể bị nhiễm khuẩn bởi một số tác nhân như sau: nấm, virus, vi khuẩn, ký sinh trùng hay độc tố.
Để phòng ngừa ngộ độc thực phẩm, cần thường xuyên khám sức khỏe định kỳ cho công nhân làm việc trực tiếp với chế biến thực phẩm.
Không để người bị viêm xoang, viêm mũi họng có mụn mủ ở tay chế biến thực phẩm.
Không dùng tay để bốc hay là chia thực phẩm chín, tốt nhất là đeo găng tay dùng một lần để chế biến hoặc trộn thực phẩm.
Cần rửa tay thường xuyên, nhất là trong quá trình rửa và sơ chế nấu ăn.
Dùng kẹp hoặc dĩa khi phục vụ thức ăn.
Bảo quản tốt các thực phẩm đã chế biến.
Đối với thực phẩm bị nghi ngờ nhiễm tụ cầu vàng cần phải đun sôi 100 độ C liên tục trong 2 giờ trở lên.
Nấu kỹ tất cả thực phẩm có nguồn gốc động vật trước khi ăn, đặc biệt là thịt gia cầm, thịt lợn, trứng.
Bảo quản thực phẩm tươi sống riêng được chuẩn bị trong các hộp chứa nhỏ.
Tránh gây tái nhiễm vi khuẩn trong bếp, sau khi thức ăn được nấu chín thì cần để riêng với thực phẩm tươi sống.